Ngày 27 tháng 9, thay mặt Bộ Chính trị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã ký ban hành nghị quyết số 52.
Về một số chủ trương, chính sách chủ động tham gia của cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Quan điểm chỉ đạo của nghị quyết số 52 là chủ động, tích cực tham gia cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Là yêu cầu tất yếu khách quan, là nhiệm vụ có ý nghĩa chiến lược đặc biệt quan trọng.
Vừa cấp bách, vừa lâu dài của cả hệ thống chính trị và toàn xã hội.
Gắn chặt với quá trình hội nhập quốc tế sâu rộng, đồng thời nhận thức đầy đủ.
Đúng đắn về nội hàm, bản chất của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Để quyết tâm đổi mới tư duy và hành động, coi đó là giải pháp đột phá với bước đi.
Và lộ trình phù hợp là cơ hội để Việt Nam bứt phá trong phát triển kinh tế, xã hội.
Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư mang lại cả cơ hội và thách thức.
Phải nắm bắt kịp thời, tận dụng hiệu quả các cơ hội để nâng cao năng suất lao động.
Hiệu quả, sức cạnh tranh của nền kinh tế, hiệu lực, hiệu quả quản lý xã hội.
Thông qua nghiên cứu, chuyển giao và ứng dụng mạnh mẽ các thành tiệu tiên tiến.
Của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư cho các lĩnh vực của đời sống, kinh tế, xã hội.
Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư yêu cầu phải đổi mới tư duy về quản lý kinh tế.
Quản lý xã hội, xây dựng, hoàn thiện thể chế cho phù hợp, cần có cách tiếp cận mở.
Sáng tạo cho thí điểm đối với những vấn đề thực tiễn mới đặt ra.
Tạo mọi thuận lợi cho đổi mới sáng tạo, tránh mọi biểu hiện bàng quan.
Thiếu tự tin, thụ động, nhưng không chủ quan, nóng vội, duy ý chí.
Phát huy tối đa các nguồn lực, bảo đảm đủ nguồn lực cho việc chủ động tham gia.
Của cách mạng công nghiệp lần thứ tư, xác định nguồn lực bên trong là quyết định.
Chiến lược, cơ bản lâu dài, nguồn lực bên ngoài là quan trọng, đột phá.
Bảo đảm sự lãnh đạo của Đảng, quản lý của nhà nước, phát huy sức mạnh của toàn xã hội.
Mục tiêu tổng quát của nghị quyết là tận dụng có hiệu quả các cơ hội.
Do cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư đem lại để thúc đẩy quá trình đổi mới mô hình tăng trưởng.
Cơ cấu lại nền kinh tế gắn với thực hiện các đột phá chiến lược và hiện đại hóa đất nước.
Phát triển mạnh mẽ kinh tế số, phát triển nhanh và bền vững dựa trên khoa học công nghệ.
Đổi mới sáng tạo và nhân lực chất lượng cao, nâng cao chất lượng cuộc sống, phúc lợi của người dân.
Bảo đảm vững chắc quốc phòng, an ninh, bảo vệ môi trường sinh thái.
Một số mục tiêu cụ thể đến năm 2025, duy trì xếp hạng về chỉ số đổi mới sáng tạo toàn cầu.
Thuộc ba nước dẫn đầu ASEAN, xây dựng được hạ tầng số đạt trình độ tiên tiến của khu vực ASEAN.
Internet băng thông rộng phủ 100% các xã. Kinh tế số chiếm khoảng 20% GDP.
Năng suất lao động tăng bình quân trên 7% một năm.
Thuộc nhóm 4 nước dẫn đầu ASEAN trong xếp hạng chính phủ điện tử theo đánh giá của.
Có ít nhất 3 đô thị thông minh tại 3 vùng kinh tế trọng điểm.
Một số mục tiêu cụ thể đến năm 2030, duy trì xếp hạng về chỉ số đổi mới sáng tạo toàn cầu.
Thuộc nhóm 40 nước dẫn đầu thế giới, mạng di động 5G phủ sóng toàn quốc.
Mọi người dân được truy cập Internet băng thông rộng với chi phí thấp.
Kinh tế số chiếm trên 30% GDP, năng suất lao động tăng bình quân khoảng 7,5% một năm.
Hoàn thành xây dựng chính phủ số.
Tầm nhìn đến năm 2045, Việt Nam trở thành một trong những trung tâm sản xuất và dịch vụ thông minh.
Trung tâm khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo thuộc nhóm dẫn đầu khu vực châu Á.
Có năng suất lao động cao, có đủ năng lực làm chủ và áp dụng công nghệ hiện đại.
Trong tất cả các lĩnh vực kinh tế, xã hội, môi trường, quốc phòng, an ninh.